Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, vải thiều Việt Nam xuất sang Trung Quốc lại đang phải đối diện với quy định mới.
Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đề xuất doanh nghiệp.
Trữ đông thịt lợn trước lo ngại khan hiếm nguồn cung trong thời gian tới.
Tuy nhiên, nhiều trở ngại đã khiến doanh nghiệp chưa hưởng ứng đề xuất này.
Đây cũng là cơ hội để người tiêu dùng thay đổi thói quen dùng thịt.
Khi trong cơ cấu chăn nuôi của Việt Nam, chăn nuôi lợn chiếm tỷ trọng quá lớn.
Dẫn tới nhiều rủi ro và hệ lụy. Sau đây là nội dung chi tiết.
Sau chuỗi ngày tràn ngập sắc đỏ, các cổ phiếu dầu khí như GIS, PVS.
Sau giai đoạn giảm sâu, gần đây đang hồi phục khá tốt.
Bên cạnh đó, các blue chips như VHM, VIC, PNG cũng đồng loạt tăng mạnh.
Giúp sắc xanh trên thị trường chứng khoán được củng cố vững chắc.
Đà tăng cũng lan tỏa khá tốt ra nhiều nhóm ngành khác.
Như chứng khoán, ngân hàng, bất động sản, xây dựng, dệt may.
Khối ngoại hiện mua dòng nhẹ hơn 1 tỷ trên HOSE.
Trên thị trường chứng khoán phái sinh, cả bốn hợp đồng tương lai tiếp tục duy trì Basic dương.
Từ 1 đến 4 điểm cho thấy tâm lý giới đầu tư vẫn khá tích cực.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch tả lợn châu Phi lây lan nhanh.
Đã có 52 trên 63 tỉnh thành có dịch.
Tại cuộc họp mới đây, lãnh đạo Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã đề xuất các hộ gia đình cùng doanh nghiệp giết mổ.
Tham gia thực hiện cấp đông thịt lợn để dự trữ.
Tuy nhiên, đề nghị này lại không được các doanh nghiệp mặn mà hưởng ứng.
Cấp đông thịt lợn là giải pháp cấp bách.
tuy nhiên nhiều doanh nghiệp cho biết
Việc cấp đông thịt lợn tạo nhiều rủi ro cho doanh nghiệp khi tham gia cấp đông.
Vì chi phí cao, đầu tư lớn.
Trong khi không biết khi nào thì có thể giải phóng hàng tồn kho.
Chính quyền tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Vừa ban hành văn bản quy định vải thiều có cuống dài lẫn lá.
Sẽ bị từ chối xuất cảnh sang Trung Quốc.
Thực tế tất cả các loại trái cây.
Trong đó có vải thiều Bắc Giang muốn vào thị trường Trung Quốc.
Qua cửa khẩu Tân Thanh đều phải đáp ứng yêu cầu trên.
Ngoài ra vải thiều còn phải được cấp mã số vùng trồng.
Mới được xuất khẩu sang Trung Quốc.
Sự cạnh tranh giữa kinh doanh vận tải theo hợp đồng điện tử và taxi.
Đã phát sinh nhiều kiến nghị từ các đơn vị kinh doanh taxi truyền thống.
Trong khi đó, cơ quan quản lý nhà nước thiếu công cụ điều hành.
Do chưa có quy định pháp lý về loại hình xe chạy theo hợp đồng điện tử.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, trước mắt vẫn quản lý taxi.
Với tất cả các xe chạy theo hợp đồng điện tử.
Quy định này sẽ được nêu tại Nghị định về kinh doanh.
Và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
thay thế nghị định số tám mươi sáu hai nghìn mười bốn
Thưa quý vị và các bạn, do thị hiếu tiêu dùng và lợi nhuận hấp dẫn.
Khiến cơ cấu ngành chăn nuôi Việt Nam quá lệch về con lợn.
Và chậm phát triển các loại thịt có giá thành rẻ như gà, vịt hay trâu, bò, dê.
Việt Nam đang bị mất cân đối trong chăn nuôi và tiêu thụ thịt. Từ khi xảy ra dịch tả lợn châu Phi, nhiều doanh nghiệp đã tham gia bình ổn thị.
Bằng các loại thịt khác, đây là cơ hội để thay đổi thói quen dùng thịt tại Việt Nam.
Hiện nay tiêu thụ thịt của Việt Nam lên đến 60 70% là lợn, 20 25% là gia cầm.
Còn lại là thịt gia súc ăn cỏ, trâu bò dê.
Trong khi đó, tại các nước có ngành chăn nuôi phát triển, thịt lợn chỉ chiếm từ 20.
Đây không phải là cơ cấu thông minh, bởi lẽ lợn phải nuôi thời gian dài.
Dễ mắc dịch bệnh và gây ô nhiễm môi trường.
Đây là cơ hội để Việt Nam thay đổi cơ cấu chăn nuôi và thói quen tiêu dùng.
Thưa quý vị và các bạn, 5 năm qua, số lượng bệnh viện tư ở Việt Nam đã tăng lên gấp 3.
Thu hút một lực lượng lớn bác sĩ từ hệ thống y tế công lập.
Trước tình hình đó, mới đây, hệ thống bệnh viện tư nhân Việt Nam đã ký kết thỏa thuận hợp tác toàn diện.
Với trường Đại học Hòa Bình nhằm tăng cường công tác đào tạo, cung cấp đội ngũ bác sĩ.
Cả về số lượng và chất lượng.
Nội dung hợp tác bao gồm đào tạo chuyên môn nghiệp vụ cho các sinh viên ngành y của nhà trường.
Phù hợp yêu cầu thực tiễn của các bệnh viện, khảo sát nhu cầu tuyển dụng của các bệnh viện tư nhân.
Nhằm nâng cao chất lượng đào tạo, đáp ứng nhu cầu của xã hội.
Sự hợp tác này được kỳ vọng sẽ làm giảm bớt sức ép về nhu cầu khám chữa bệnh cho người dân trong thời gian tới.
Báo cáo của Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho thấy.
Giá trị nhập khẩu rau quả tháng 5 của Việt Nam đạt 228 triệu đô la Mỹ.
Đưa tổng giá trị mặt hàng này sau 5 tháng đầu năm lên 878 triệu đô la Mỹ, tăng 46% so với cùng kỳ năm 2019.
Trong đó mặt hàng rau ước đạt 198 triệu đô la Mỹ, tăng 46,8% so với cùng kỳ năm 2018.
và mặt hàng quả đạt 655 triệu đô la Mỹ, tăng 48,7% so với cùng kỳ năm 2018.
Thái Lan vẫn dẫn đầu thị trường nhập khẩu rau quả của Việt Nam khi chiếm 45,11% thị phần.
Tiếp đến là Trung Quốc, Mỹ, Australia.
Thưa quý vị, 5 phút của Nhịp sống kinh tế sẽ cập nhật những thông tin mới nhất về thị trường.
Các thông tư quy định và những điểm đáng chú ý đối với người tiêu dùng.
Quý vị có thể xem lại chương trình qua trang web nhândântv.vn, chuyên mục Nhịp sống kinh tế.